Việc phát triển đảng viên đang gặp rất nhiều khó khăn tại tỉnh Lào Cai, đặc biệt là tại khu vực nông thôn và vùng cao.
Tuy nhiên, những khó khăn này có thể được tháo gỡ khi mà những nguyên nhân được giải quyết triệt để.
Những cách làm hay về việc phát triển đảng viên tại khu vực nông thôn mà chúng tôi đề cập đến trong phóng sự sau đây là ví dụ điển hình.
Lý Khé La được kết nạp đảng từ đầu năm nay.
Việc được đứng vào hàng ngũ của Đảng không chỉ là niềm vui riêng của cô gái người Dao mà còn là niềm vinh dự của cả gia đình, cả dòng họ. Dòng họ mình chưa có ai vào.
Nậm Ngấn là thôn xa nhất, khó khăn nhất của xã Nậm Sài, huyện Sapa.
Thế nhưng vài năm trở lại đây, việc phát triển đảng viên tại địa bàn này.
Lại có nhiều thuận lợi, khơi dậy niềm tự hào giữa các gia đình, các dòng họ là một cách làm hiệu quả đang được xã Nậm Sài triển khai.
Để động viên thế hệ trẻ có khát khao và phấn đấu được đứng vào hàng ngũ của Đảng.
Qua đối thoại và chúng tôi tiếp xúc với dân thì thấy rằng là có một thực tế là nhiều thôn bản.
Có rất nhiều cái dòng họ là họ con em là muốn phấn đấu vào Đảng.
Thì chúng tôi thăm nắm và qua thực tế thì mình thấy rằng là chúng tôi đã khơi dậy và khuyến khích các cái quần chúng trẻ và các chị em.
Là vận động chị em để vào Đảng, để từ đó là để cho họ thấy được là mình được tham gia vào Đảng, đó là cái vinh dự cho gia đình, cho dòng họ của mình.
Thì từ đó chúng tôi cũng thấy là cũng tạo được một cái sự hồ hởi và cái sự phấn đấu rất là rõ ràng của các quần chúng ưu tú trẻ.
Với các địa bàn còn khó khăn thì để công tác phát triển đảng viên thuận lợi, vấn đề tạo sinh kế cho người dân, nhất là cho đối tượng thanh niên cũng có ý nghĩa đặc biệt.
Trước hết cần giải quyết vấn đề về kinh tế, đảm bảo cuộc sống, các nguồn vốn hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp, những mô hình kinh tế do thanh niên làm chủ, động viên thanh niên thoát nghèo, làm giàu trên chính quê hương là những cách làm đang được nhiều địa phương thực hiện hiệu quả.
Đảng ủy chỉ đạo đoàn xã thì cho đoàn viên thanh niên tham gia phát triển các mô hình kinh tế, ví dụ như mô hình kinh tế vườn ao chuồng.
Hiện nay thì đối với nhiều hộ gia đình đoàn viên thanh niên có những mô hình khá và tốt.
Điều kiện kinh tế đảm bảo rồi thì cái việc nhận thức của đoàn viên thanh niên nó sẽ rõ ràng hơn.
Thì trong nhiệm kỳ vừa rồi thì đối với Đảng ủy xã Lương Sơn cũng đã đến thời điểm hiện tại thì đã kết nạp được.
Đảng viên, trong đó lứa tuổi đảng viên trong cái độ tuổi đoàn thì đã là 26 đồng chí.
Giải quyết triệt để những nguyên nhân còn tồn tại cùng với việc đẩy mạnh tuyên truyền tìm hướng phát triển kinh tế mới, ổn định đời sống cho nhân dân.
Thì bài toán gỡ khó cho công tác phát triển đảng viên tại vùng cao của tỉnh Lào Cai đã dần được khắc phục.